Mô hình diễn đàn sinh hoạt tri bộ.
Mô hình này ra đời nhằm giúp cán bộ, đảng viên phát huy tinh thần tự soi, tự sửa, tự phê bình và phê bình.
Gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị, tạo chuyển biến tích cực và nâng cao hiệu quả công tác.
Và là một giải pháp để đẩy lùi suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống trong đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Chi bộ Đảng là hạt nhân của Đảng ở cơ sở.
Và Đảng mình là do chi bộ mình.
Và cái việc mà đổi mới, nâng cao cái nội dung sinh hoạt chi bộ.
Là một cái chủ trương hết sức quan trọng, lâu dài và thường xuyên của Đảng ta trong công tác xây dựng Đảng.
Cái việc mà Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị tổ chức thực hiện cái diễn đàn sinh hoạt ở chi bộ Đảng.
Nằm trong cái yêu cầu nâng cao cái chất lượng sinh hoạt chi bộ ở cơ sở.
Sau một năm triển khai thực hiện.
Mô hình diễn đàn sinh hoạt tri bộ đã bước đầu đem đến hiệu quả.
Cho thấy những tác động tích cực đến cán bộ đảng viên lẫn người đứng đầu.
Từng bước nâng cao chất lượng của tri bộ Đảng.
Hướng tới những hạt nhân trong sạch, vững mạnh, giàu sức chiến đấu và hoạt động hiệu quả.
Diễn đàn sinh hoạt tri bộ tại Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Triệu Phong được tổ chức ngày 14 tháng 5 năm 2000.
Chủ đề của diễn đàn là thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh với chủ đề.
Xây dựng phong cách, tác phong công tác của người đứng đầu và cán bộ đảng viên.
Tại buổi sinh hoạt, cán bộ đảng viên trong tri bộ dựa trên năm phong cách làm việc của Bác Hồ.
Là nêu gương, quần chúng, tập thể, dân chủ và khoa học, đã thẳng thắn nhìn nhận vào khuyết điểm của bản thân.
Đồng thời giúp đồng nghiệp nhận thấy những hạn chế của họ trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Tồn tại mà xảy ra tại đơn vị chúng ta thì tôi cũng nhận thấy là làm một việc mà rất là mất nhiều thời gian.
Đặc biệt là cái công việc mà một công việc mà giải quyết.
tài đơn vị tài đơn vị
đặc biệt là công tác lưu trữ tài đơn vị tài đơn vị
Vì chúng ta là trong cái thời gian vừa rồi tôi nhận thấy là cái việc lưu trữ rất là không khoa học.
Trong quá trình thực hành quyền công tố và kiểm sát việc giải quyết các cái tố giác.
Tin báo về tội phạm cũng như giải quyết các vụ án về hình sự.
Thì một số đồng chí vẫn chưa chủ động xây dựng cái kế hoạch giải quyết công việc kịp thời.
Quá trình giải quyết công việc thì mất nhiều thời gian và có một số đồng chí vẫn.
Chưa đảm bảo được cái việc là giờ nào làm việc ấy trong cái quá trình làm việc.
Thứ ba nữa là có một số vụ án, vụ việc chưa được nhìn nhận một cách tổng thể khách quan.
Chưa được phân tích rõ ràng dẫn đến cái quá trình đánh giá kết luận chưa đảm bảo.
Ở đây kể cả bản thân tôi còn đang làm việc rất là thiếu khoa học.
Việc nhiều về nhiều cái nghiên cứu nó chưa.
Thực sự đến nơi đến chốn.
Trong quy định trong trong các cái trong về vấn đề thời gian.
Thì cũng trên cơ sở này là trong một vụ án cụ thể thì thời gian quy định là chúng ta xử lý trong vòng khoảng 20 ngày.
20 ngày là phải truy tố, chuyển hồ sơ qua tòa án.
Nhưng do cái điều kiện sắp xếp, do cái sắp xếp thời gian công việc.
Do cái bố trí kế hoạch đó không khoa học.
Nên nhiều lúc rất là có những vụ án là phải là tiến độ lúc nào cũng bị chậm.
Chị Trương Thị Hồng Hà ban đầu khi mới được phổ biến về mô hình này.
Chị đã rất băn khoăn trong việc sẽ nhận khuyết điểm bản thân như thế nào.
Cũng như phải làm sao để có thể nói lên quan điểm của mình.
Về những vấn đề tồn tại trong cơ quan khi diễn đàn được tổ chức trong tri bộ.
Nói chung khi trước khi diễn đàn diễn ra.
Thì bản thân tôi cũng nhận thấy là có đôi khi mình cũng rất là ngại.
Khi phải nói ra được, chỉ ra những cái tồn tại của các đồng chí đồng nghiệp mình ngay.
Cả bản thân mình cũng rất là ngại.
Vì mình mà chỉ ra cái khuyết điểm người ta thì bản thân của tôi cũng thích chứ đừng có nói là đến người khác.
Khi mà một con người thì tâm lý ai cũng thích khen hơn là thích bị chê.
Thế nhưng với sự dẫn dắt của người điều hành diễn đàn.
Cùng với việc cam kết về tính chất của phê bình và tự phê bình.
Ở đây là mang tinh thần đóng góp, xây dựng.
Tuyệt đối không lợi dụng để chỉ trích hay hiểm khích lẫn nhau.
Từ đó, không riêng chị Hà mà toàn bộ đảng viên trong tri bộ đều cảm thấy thoải mái và an tâm.
Khi nói lên những ý kiến và quan điểm của bản thân.
Qua cái diễn đàn này thì chúng tôi cũng thể nói lên được cái tiếng nói của mình.
Nói chung là rất là khách quan, rất là thoải mái khi là nói lên được cái tiếng nói của mình.
Những cái gì còn tồn tại trong cơ quan đơn vị thì chúng tôi là nêu hết trong cái diễn đàn này.
Tôi thấy rất là tốt.
Thì qua đó là soi rọi cho bản thân mình.
Những cái việc mình đã.
Làm được và những việc chưa làm được.
Bản thân là thấy xét những cái sai trái của mình.
Mà mình cố gắng sẽ làm tốt hơn và trở thành những công chức đạo đức gương mẫu.
Như vậy, mô hình diễn đàn sinh hoạt tri bộ khi triển khai đã tạo nên không khí cởi mở, thẳng thắn.
Để cán bộ đảng viên có thể phát huy tinh thần tự soi, tự sửa, phê bình và tự phê bình.
Một cách chân tình, khách quan.
Sau diễn đàn, mỗi cán bộ đảng viên đều xác định được phương hướng và cách thức.
Để khắc phục những hạn chế.
Cao chất lượng thực hiện nhiệm vụ được giao.
Tại cái diễn đàn thì đã chỉ ra được cái nhược điểm của bản thân tôi cũng như các đồng nghiệp của tôi.
Thì từ đó chúng tôi là đặt ra cái kế hoạch, cái phương pháp để giải quyết công việc.
Có nghĩa là khi đầu năm là phải căn cứ vào chương trình kế hoạch công tác.
Hôm nay thì các đồng chí đảng viên cũng qua cái phát biểu của mình đã đề ra rất nhiều cái giải pháp.
Để mà khắc phục cái thiếu sót trong cái thực hiện cái phong cách làm việc khoa học.
Thì tôi thấy rằng là những cái vấn đề đó cần thiết phải có sự quyết tâm hơn nữa.
Trong sự lãnh đạo chỉ đạo của chi bộ, của đồng chí lãnh đạo cơ quan.
Cũng như cái quyết tâm của cán bộ công chức để thực hiện tốt hơn cái phong cách làm việc của mình.
Điều đặc biệt của mô hình diễn đàn sinh hoạt tri bộ tại Quảng Trị.
Việc phê bình và tự phê bình không chỉ dành cho cán bộ, đảng viên bình thường.
Mà chính những người đứng đầu cũng phải thẳng thắn nhận khuyết điểm.
Cởi mở lắng nghe những đóng góp của đồng chí mình trong quá trình điều hành công việc.
Tri bộ Nhan Biều 2, xã Triệu Trật, huyện Triệu Phong.
Diễn đàn thảo luận về việc thực hiện chỉ thị số 05 thông qua việc thực hiện nhiệm vụ trọng tâm của tri bộ.
Trong thời gian qua là công tác dồn điền đổi thửa, xây dựng cánh đồng mẫu lớn.
Đưa ra trại, trang trại ra ngoài khu vực dân cư.
Các đảng viên đã không ngần ngại chỉ ra những hạn chế khuyết điểm của tri bộ.
Thì coi như chủ trương là nói nhiều lần, kể cả chỉ đạo hợp tác xã hoặc hội nghị này hội nghị khác, tổng kết cũng đề ra là trang trại, gia trại, nhưng mà nói nhưng mà không làm. Đây là cái theo tư tưởng của bác là nói là đánh trống bỏ dùi đây. Về cái phong cách nêu gương, hiện nay tôi thấy gia đình ông Phương và bà Vân này là vừa rồi cải tạo cái đồng ruộng.
Vừa cho cải tạo, từ cải tạo mới được 1.300 mét vuông.
Nhưng là bây giờ năng suất rất cao, đã đạt được 3.
Cái này chi bộ cần phải nêu gương cái này. Cái việc dân.
Chủ nữa, việc dân chủ trong trong trong trong trong trong trong, trong, trong xây dựng lãnh đạo chỉ đạo kinh tế.
Thì tôi nói vừa qua là tiếp xúc cử tri, đại biểu Hội đồng nhân dân xã.
Là gồm những đồng chí là đảng viên, đảng ủy viên.
Ban Thường vụ Đảng ủy nằm trong địa bàn.
Nhưng mà một lần tiếp xúc cử tri thì yêu cầu đảng viên đi là tham gia đầy đủ.
Nhưng mà đảng viên phát biểu góp ý về phát triển kinh tế.
Thì là các đồng chí trong đoàn đại biểu Hội đồng nhân là không tiếp thu.
Tôi cho là đó là bảo thủ trì trệ, không tiếp thu.
Bà con cử tri, xã viên người ta góp ý về nước nôi không đảm bảo.
Về giao trình kỹ thuật không đảm bảo thì bà con người ta góp ý chứ.
Hội đồng dân xã là đúng chứ, trong đó đảng viên cũng có quyền góp ý chứ.
Các đồng chí ngược lại học chi bộ, các đồng chí phê bình là đảng viên không được nói.
Khi nhận được những phản ánh đó từ các đảng viên.
Bí thư tri bộ Nhan Biểu 2 Lê Xuân Lập đã thẳng thắn thừa nhận khuyết điểm của mình.
Dù cũng có những chạnh lòng, nhưng những ý kiến đóng góp giúp anh Lập nhận thức rõ hơn.
Về hạn chế của bản thân trong quá trình thực hiện nhiệm vụ. Hôm nay là được chi bộ nghe rất nhiều ý kiến thẳng thắn đóng góp ý kiến. Thì vai trò của cá nhân cũng là một bí thư chi bộ, vừa rồi công tác vừa rồi là dồn dồn điền đổi thửa thì có một số cái là chưa làm được, như khâu vận động nhiều khi cũng còn chung chung.
Cũng từ việc thấy được những vấn đề đang tồn tại.
Không chỉ bản thân đồng chí bí thư tri bộ.
Mà Ban Thường vụ Đảng ủy xã Triệu Trật cũng sẽ vào cuộc để giải quyết những vướng mắc. Khi được chỉ được cho các đồng chí đảng viên trong chi bộ chỉ ra cái mặt được và mặt.
Chưa được của mình. Qua đó thì tôi thì còn có cái hướng học tập, phấn đấu cho những cái nhiệm vụ của mình trong những năm tháng tiếp theo.
Sắp tới đây, Đảng ủy thì hết sức là quan tâm.
Chúng tôi thường xuyên cử cán bộ đảng ủy viên của mình về bám vào chi bộ chỗ nào mà chưa ổn.
Thì là giúp cho họ. Nếu như quá sức của đồng chí, cá nhân đồng chí đảng ủy viên.
Cá nhân của đồng chí bí thư chi bộ.
Thì tập thể Ban Thường vụ Đảng ủy sẽ là hỗ trợ để giúp cho các đồng chí cái phương pháp.
Sau một năm, mô hình diễn đàn sinh hoạt tri bộ đã bước đầu tạo nên những chuyển biến.
Trong nhận thức và hành động của mỗi tổ chức cơ sở đảng và cá nhân đảng viên trên địa bàn toàn tỉnh.
Đồng chí Đặng Văn Bình, bí thư tri bộ khóm Thành Công, thị trấn Hồ Xá, huyện Vĩnh Linh.
Một năm sau diễn đàn sinh hoạt tri bộ, với quyết tâm.
Khắc phục những khuyết điểm đã từng được đảng viên chỉ ra.
Giờ đây, anh đã có nhiều thay đổi trong phong cách, tác phong làm việc.
Sau cái diễn đàn sinh hoạt chi bộ thì bản thân là cũng được nhiều ý kiến của các đồng chí đảng viên tham gia.
Thứ nhất là về cái vai trò tiên phong của người đứng đầu cấp ủy chi bộ trong cái đạo đức lối sống.
Và đặc biệt là trong cái việc gần gũi với quần chúng nhân dân.
Thì bản thân tôi thấy là trong một năm qua.
Qua đóng góp của các đồng chí đảng viên.
Bản thân tôi cũng đã sửa đổi cái lề lối làm việc.
Và tuân thủ cái tập trung dân chủ trong sinh hoạt chi bộ, sinh hoạt cấp ủy.
Và dành thời gian nhiều hơn đến với người dân, đến với các hộ gia đình.
Quan tâm, động viên và nắm bắt được cái thông tin và tâm tư nguyện vọng của cán bộ đảng viên.
Để có cái định hướng trong cái nghị quyết hàng tháng của chi bộ.
Qua cái diễn đàn sinh hoạt chi bộ.
Thì cán bộ đảng viên cũng có cái ý nhận thức được rằng là cái tinh thần là tự soi tự sửa.
Để rồi chính cái bản thân mình cũng phải qua cái diễn đàn này.
Cũng phải chính mình soi lại mình.
Và cũng là để cùng nhau để có cái khắc phục sửa chữa.
Sau diễn đàn phải nói là nhiều chi bộ, nhiều cán bộ đảng viên.
Cái ý thức trách nhiệm, cái đạo đức công vụ được nâng lên rất rõ rệt.
Mỗi một cán bộ đảng viên.
Thông qua cái được phát biểu, được thể hiện cái chính kiến diễn đàn sinh hoạt ở chi bộ.
Thì hiểu biết sâu sắc hơn những cái nội dung của Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và cái thứ hai là đối với chi bộ thì thông qua cái sinh hoạt diễn đàn.
Thì chi bộ nhận diện rõ nét hơn những cái biểu hiện từ diễn biến.
Tự chuyển hóa và những cái biểu hiện suy thoái ở chi bộ.
Để từ đó có cái biện pháp cảnh báo, khắc phục.
Tại bộ phận một cửa ở một số huyện, thành phố của Quảng Trị như Triệu Phong, Vĩnh Linh hay Đông Hà.
Khi phóng viên ghi nhận về sự đánh giá của người dân đối với phong cách làm việc của đội ngũ cán bộ nơi đây.
Đa phần bà con đều có chung cảm nhận.
Thì nói chung tôi là người dân.
Nhưng mà tôi đến đây là nói chung là cái cách mà tiếp đón là sự nồng nhiệt của các anh chị ở đây là rất đàng hoàng.
Mà mọi cái sự hướng dẫn là coi như rất chi chú đáo.
Cho nên là ví dụ mọi sự thắc mắc của người dân là tôi chưa rõ là tôi đến hỏi.
Ở đây cơ quan đây là cái hướng dẫn rất tốt.
Qua theo dõi và quan sát, tôi thấy rằng cái việc cải cách hành chính qua cái chế độ một cửa.
Phải nói rằng huyện Vĩnh Linh làm rất tốt.
Không có hoặc rất ít cái thái độ cửa quyền, quan liêu, hách dịch và là gây khó khăn cho là người dân.
Chuyển biến rất mạnh mẽ.
Từ phong cách đạo đức lối sống, quan hệ.
Với nhân dân thì phải nói là thực hiện rất là tốt.
Và đặc biệt là cái chế độ thực hiện chế độ một cửa.
Rồi chế độ tiếp dân phải nói là làm rất là chu đáo.
Dẫu đã đạt được những chuyển biến tích cực như vậy.
Nhưng trong quá trình các tri bộ triển khai thực hiện vẫn còn có những hạn chế như.
Không ít đảng viên còn ngần ngại trong việc tự phê bình và phê bình.
Một số tri bộ tổ chức diễn đàn còn nặng tính hình thức.
Không gắn liền với những nhiệm vụ được giao.
Và quan trọng hơn hết.
Có những nơi, ý kiến của người dân vẫn nằm mãi trên diễn đàn.
Cụ thể những vấn đề trên đang tồn tại như thế nào?
Phương thức giải quyết ra sao?
Mời quý vị tiếp tục đón xem phần 2 của chương trình.
Phát sóng vào lúc 20 h 45 phút thứ ba ngày 5 tháng 6 năm 2018 trên kênh Truyền hình Nhân dân.